Nhằm xóa bỏ những vùng cô lập giúp người dân ở trong vùng đi lại thuận tiện hơn.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã phối hợp với Bộ Giao thông Vận tải.
Đã quyết định đầu tư xây dựng cho tỉnh Tuyên Quang 50 cây cầu dân sinh.
Với tổng mức đầu tư là gần 174 tỷ đồng.
Dự án được chia thành 7 dự án thành phần, trong đó có 18 cây cầu cần đầu tư cấp bách.
Thuộc dự án thành phần 1, 2, 3 và 4 sẽ triển khai xây dựng vào năm hai nghìn.
Tổng mức đầu tư của 4 dự án thành phần trên vào khoảng 46 tỷ đồng.
Trong đó huyện Hàm Yên được xây dựng 9 cây cầu, Sơn Dương 3 cây cầu và Chiêm Hóa là 3 cây cầu.
Các huyện Na Hàng, Lâm Bình, Yên Sơn mỗi huyện một cây cầu.
Các dự án thành phần 5, 6 và 7 sẽ bắt đầu triển khai từ năm 2018 và dự kiến hoàn thành vào cuối năm 2019.
Việc xây dựng cầu dân sinh đã đóng vai trò quan trọng trong việc kết nối cộng đồng.
Xóa bỏ những vùng cô lập giúp người dân trong vùng đi lại thuận tiện hơn.